Một trong số rất là quan trọng. Chúng ta nhớ lại cái định nghĩa của Tổ chức Y tế Thế giới.
Là sức khỏe không phải chỉ là một cơ thể không có bệnh tật.
Mà là một cơ thể có cả một tinh thần khỏe mạnh.
Như vậy thì vấn đề sức khỏe không phải chỉ là những cái trong cơ thể không.
Mà là một cái sự sảng khoái và khỏe khoắn về tinh thần.
Do đó cho nên là đấy là vai trò rất quan trọng của tinh thần.
Còn riêng đứng về mặt bệnh lý thì chúng tôi cũng nhắc lại.
Rất nhiều bệnh nó chính từ những cái tác động về tâm lý.
Về căng thẳng, về stress, những tác phạm ở trong căng thẳng trong đấy.
Nó đã thông qua những quá trình đó và gây ra bệnh lý.
Trong đó thì hơi méo mó nghề nghiệp, chúng tôi là những người tim mạch.
Thì chúng ta biết rằng ví dụ như tăng huyết áp, sống căng thẳng.
Và rất là nhiều những vấn đề mà cần phải giải quyết.
Thì nó thông qua các cái đường từ từ hạ đồi xuống vỏ não.
Sau đó qua thần kinh giao cảm, nó làm cho huyết áp gia tăng lên.
Bởi vậy cho nên khi mất ngủ.
Khi những trạng thái mà giải quyết vấn đề căng thẳng quá lâu dài.
Hoặc là gì đó là nó làm cho huyết áp lên.
Và chúng tôi cũng nhắc lại kiến thức rất chung.
Một trong những yếu tố, một trong ba cái yếu tố.
Nó làm cho huyết áp trở nên gọi là không còn ổn định nữa.
Mà khi nó đã rất ổn định, một trong ba yếu tố chúng ta nhớ.
Thứ nhất là ăn quá mặn do những cái đợt tiệc hoặc là ăn uống phá lệ.
Chúng ta ăn quá mạnh thì huyết áp nó lên.
Cái thứ hai đó chính là những căng thẳng về tinh thần, mất ngủ.
Lo lắng, buồn rầu chuyện nhà, chuyện cửa, chuyện con cái, chuyện business.
Và lại tất nhiên thứ ba nữa là uống thuốc không đầy đủ, tức là thiếu thuốc.
Do đó cho nên vấn đề tâm lý chúng tôi hoàn toàn rất là đồng ý.
Có những bệnh nhân đã ổn định rất lâu nhưng qua cái đợt này.
Thì họ kêu điện thoại cho tôi nói rằng là khổ quá.
Dạo này lên không được.
Và chủ yếu là họ lo lắng, mất ngủ.
Vì vậy cho nên bên cạnh cái chuyện chúng ta duy trì thuốc men.
Thì chúng ta cần phải có những cái thông tin làm sao cho người bệnh yên tâm.
Và cũng nhân tiện ở trong cái streamline này, chúng tôi cũng xin nói với bà con là.
Chúng ta cố gắng đi, toàn thế giới tập trung chứ không phải là chỉ chúng ta nghe tất cả.
Nhằm để cố gắng giải quyết thật tốt cái dịch bệnh rất là nặng nề này.
Bằng tất cả mọi hình thức.
Và nếu chúng ta có đầy đủ thông tin, chúng ta làm đúng tất cả các thông tin đó.
Thì cứ yên tâm, từ từ tất cả các vấn đề nó sẽ được giải quyết.
Và những cái bệnh lý nếu chúng ta ở nhà theo đúng.